Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ đã đồng ý giảm giá điện trong 3 tháng để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Một làn sóng nhà đầu tư đang bắt đáy giá cổ phiếu trong khi hàng loạt ngân hàng phát mại bất động sản.
Đáng chú ý, nhiều ý kiến cho rằng cần phải cân nhắc quyền lợi của người tiêu dùng.
Trước đề xuất hạn chế cấm nhập khẩu xăng dầu của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sau khi nhiều người tiêu dùng liên tục có ý kiến về việc giá thịt lợn bán lẻ tại các chợ dân sinh, siêu thị.
Vẫn ở mức cao hơn thời điểm Tết Nguyên đán, trong khi nhiều doanh nghiệp chăn nuôi lớn đã giảm giá lợn hơi xuất chuồng.
Nhiều hệ thống siêu thị đã đồng loạt giảm giá mặt hàng thiết yếu này.
Lần đầu tiên sườn non giảm hơn 42 đồng một kg xuống còn 238 đồng một kg.
Xương lợn giá gốc 70 đồng một kg, giảm còn 56 đồng.
Các siêu thị bắt đầu giảm giá thịt lợn từ 15 đến 25% tùy mặt hàng.
Từ những ngày đầu tháng 4 và vẫn đang tiếp tục khuyến mãi.
Thị trường chứng khoán Việt Nam đang chứng kiến làn sóng nhà đầu tư số 0.
Tức là những nhà đầu tư không có kinh nghiệm đang ồ ạt mở tài khoản với mục đích bắt đáy chứng khoán.
Theo số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam, nhà đầu tư trong nước đã mở mới 31.949 tài khoản.
Trong tháng 3 năm 2020, con số cao nhất trong vòng 2 năm qua.
Số tài khoản mở mới vừa qua chỉ xếp sau con số kỷ lục 40.651 tài khoản.
Được thiết lập vào tháng 3 năm 2018, khi VN Index đạt đỉnh lịch sử.
Trong những ngày cách ly xã hội vừa qua, hầu hết các nhà bán lẻ nhìn nhận sức tiêu thụ tủ lạnh tủ đông.
Tăng khoảng 30% nhờ bán được cho hộ gia đình, thay vì trước đây khách hàng chủ yếu là các cơ sở kinh doanh, dịch vụ.
Nhiều loại tủ lạnh, tủ đông được tiêu thụ khá mạnh, với mức tăng sản lượng bán hàng từ 10 đến 20% so với tháng trước.
Dòng tủ lạnh side by side có giá từ 25 đến 60 triệu đồng một chiếc, nay giảm còn từ 17 đến 30 triệu đồng.
Vô tình người tiêu dùng được hưởng lợi khi dịch bệnh COVID-19 kéo dài vì mua được tủ lạnh với giá rẻ chưa từng có.
Bộ Công Thương đã thông tin về việc giảm giá điện hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chống dịch COVID-19.
Trong 3 tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2015.
EVN công bố giảm tiền điện trực tiếp cho các cơ sở phục vụ chống dịch COVID-19 khoảng 100 tỷ đồng.
Theo Bộ Công Thương, Chính phủ đã đồng ý với đề xuất giảm giá điện.
Khách hàng sản xuất và kinh doanh sẽ được giảm giá điện ở tất cả các khung giá giờ cao điểm.
Với mức giảm 10% so với đơn giá hiện hành.
Khách hàng sử dụng điện sinh hoạt được giảm 10% đối với điện sinh hoạt từ bậc 1 đến bậc 4.
Dưới 300 kwh một tháng.
Nếu như 3 năm trước, người dân có thể mua nhà giá dưới 1 tỷ đồng.
Thì nay gần như không thể mua.
Đây là biểu hiện lệch pha cung cầu và là chỉ dấu rõ rệt nhất.
Của sự phát triển thị trường bất động sản thiếu bền vững.
Thủ tục để doanh nghiệp triển khai nhà giá thấp, dườm già lãi ít.
Đã khiến nhiều doanh nghiệp chuyển sang phát triển dự án cao cấp nhiều hơn.
Dẫn đến lệch pha giữa hai phân khúc ngày càng nhiều.
Diện tích căn hộ bị buộc khống chế trên 45 m hai.
Khiến giá không thể dưới 15 triệu một mét vuông.
Vì tất cả chi phí đều tăng, dẫn đến tình trạng thiếu hụt trầm trọng.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Hàng loạt ngân hàng giao bán nhiều bất động sản phát mại để thu hồi nợ.
Các tài sản giao bán có giá đa dạng từ một vài tỷ đồng đến hàng chục.
Hàng trăm, thậm chí hàng nghìn tỷ đồng.
Bidv liên tục thông báo đấu giá các khoản nợ.
Như dự án Kenton có diện tích hơn 10 hectare.
Sacombank giao bán rất nhiều bất động sản trị giá từ vài tỷ đến vài trăm tỷ.
Agribank, Sài Gòn Bank cũng đang tích cực giao bán bất động sản.
Của những khách hàng không có khả năng trả nợ.
Ngoài 10 nhóm hàng hóa bình ổn thiết yếu hàng năm phục vụ cho nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Năm nay, lần đầu tiên mặt hàng khẩu trang và nước rửa tay sát khuẩn.
Được thành phố Hồ Chí Minh đưa vào diện hàng bình ổn thị trường.
Theo Sở Công Thương tp hcm, lượng hàng bình ổn chiếm từ 35 đến 50% nhu cầu thị trường.
Thành phố sẽ đưa vào bình ổn 57,5 triệu khẩu trang và 3,29 triệu chai nước rửa tay sát khuẩn.
Tương đương 1,2 triệu lít trong 3 tháng.
Giá dầu thô hiện giảm sâu và dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp.
Đã khiến hoạt động sản xuất và kinh doanh xăng dầu của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN gặp khó khăn.
Do đó, PVN đã kiến nghị Bộ Công Thương, Bộ Tài chính xem xét, hạn chế hoặc cấm nhập khẩu xăng dầu.
PVN cho rằng lượng nhập khẩu quá lớn thực sự đã gây khó khăn cho việc tiêu thụ sản phẩm xăng dầu sản xuất trong nước.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, giá dầu thế giới đang giảm rất mạnh nên cấm nhập khẩu sẽ gây thiệt hại cho người dân và nhà nước.
Do đó cần nhập khẩu trong giai đoạn hiện nay để dự trữ nguồn dầu mỏ trong nước.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.